Thưa quý vị, ngày 1 tháng 8, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang điều tra truy xét nhóm đối tượng ẩu đả gây náo loạn khu vực trên đường Mã Lò, phường Bình Trị Đông.
Được biết vụ ẩu đả xuất phát từ mâu thuẫn sau va chạm xe máy.
Thông tin ban đầu khoảng 21 giờ tối 31 tháng 7, nhóm khoảng 10 người gồm nam và nữ.
Chạy xe máy trên đường Mã Lò, phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến gần quán karaoke thì xảy ra va chạm giao thông với nhóm khoảng ba người.
Hai bên nảy sinh mâu thuẫn, hai nhóm lao vào hỗn chiến dùng nón bảo hiểm, gậy gộc rượt đuổi nhau.
Một số thành viên trong hai nhóm này bị thương.
Công an quận Bình Tân nhận được tin báo của người dân đã đến hiện trường.
Trích xuất camera xác minh vụ việc.